Để chủ động triển khai đồng bộ các biện pháp bảo vệ rừng, phòng cháy, chữa cháy rừng, giảm thiểu thiệt hại do cháy rừng gây ra, bảo đảm hoàn thành chỉ tiêu, nhiệm vụ, kế hoạch năm 2018, Tổng cục trưởng Tổng cục Lâm nghiệp yêu cầu Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, thành phố Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa triển khai ngay các biện pháp sau đây.
Kiểm tra rà soát kỹ các phương án phòng cháy chữa cháy rừng ở các cấp và từng chủ rừng.
Tăng cường công tác kiểm tra, đôn đốc và hướng dẫn kiểm soát việc sử dụng lửa trong và gần rừng.
Xử lý thực bì, đốt trước có kiểm soát, tu sửa các công trình phòng cháy chữa cháy rừng ở các diện tích rừng có nguy cơ xảy ra cháy cao.
Duy trì chế độ thường trực 24 trên 24 giờ, theo dõi thông tin cảnh báo cháy rừng trên website kiểmlâm.org.vn.
Báo cáo kịp thời khi phát sinh cháy rừng, thông tin báo cáo gửi về.
Cục Kiểm lâm, điện thoại 0986 668 333, email fpda kiểmlam.org.vn.
chị cục kiểm lâm vùng hai điện thoại chín trăm sáu mươi một ba trăm tám mươi tám tám mươi tám email cqklv hai acom gmail com
1388088, email cqklv2a@gmail.com.
chị cục kiểm lâm vùng bốn điện thoại chín trăm tám mươi sáu sáu trăm tám mươi tám ba trăm ba mươi ba email cqklv hai acom gmail com
17 173 979, email tricụckiểmlâmvùng4a@gmail.com. 5.
Tuyên truyền triển khai các đợt kiểm tra, giám sát và đôn đốc công tác phòng cháy chữa cháy rừng tại các vùng trọng điểm, thực hiện phương châm 4 tại chỗ trong công tác chữa cháy rừng.